Thông tin từ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Canh Tý 2020 với chủ đề.
Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương sẽ được tổ chức theo quy mô cấp quốc gia.
Lễ hội Đền Hùng năm 2020 được tổ chức trong 10 ngày, từ ngày 24 tháng 3 đến ngày hai tháng 4.
Tức mùng 1 đến mùng 10 tháng 3 năm Canh Tý. Sự kiện diễn ra tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì và các vùng lân cận. Ngoài phần chính là lễ dâng hương giỗ tổ thì phần hội sẽ có.
Nhiều chương trình nghệ thuật, triển lãm, trưng bày, hội trại văn hóa, hoạt động đánh trống đồng.
Đâm đuống, múa lân, giải quần vợt truyền thống Cúp Hùng Vương, chương trình biểu diễn tinh hoa võ thuật.
Toàn cầu, hội chợ nông sản gắn với không gian văn hóa ẩm thực thuần Việt tại phố ẩm thực đêm thành phố Việt Trì.